Cô đỡ thôn bản được coi là cánh tay nối dài của ngành y tế.
Kể từ khi những cô đỡ đầu tiên được đào tạo cách đây 25 năm, đến nay trên toàn quốc đã có 2.611 cô đỡ thôn bản hiện đang hoạt động.
Nhờ có sự đóng góp của các cô đỡ thôn bản mà công tác chăm sóc sức khỏe bà mẹ trẻ em đã đạt được nhiều kết quả đáng kể.
Số tử vong mẹ, tử vong trẻ dưới 1 tuổi và dưới 5 tuổi đã giảm mạnh, tăng số lượng phụ nữ mang thai được đỡ đẻ an toàn.
Nghề. Con đường đến với nghề cô đỡ thôn bản của người phụ nữ dân tộc Cờ Lao này cũng vô cùng vất vả. Vừa mới học hết cấp 3 thì mới vào lấy chồng ở đây, thì mới nghe xã bảo là vận động, bảo là lúc đấy chưa có cô đỡ thôn bản thì mới vận động em đi tham gia học cái lớp cô đỡ thôn bản. Trước kia ở xã cũng vào tận nhà để vận động bảo là.
Hết cấp 3 rồi thì cố gắng đi học. Đợt đấy thì không có ở trong xóm không có đứa nào mà học hết cấp 3.
Thì mới vận động thì mới bảo cả chồng với lại mẹ chồng nữa.
Thì mẹ chồng với chồng đồng ý cho em đi học thì em mới tham gia đi học cái lớp cô đỡ thôn bản.
Từ hồi mà mình lấy vợ mình thì cũng đã có cái lớp mà y tá thôn bản mà là đi học ở dưới Hà Giang, đi học.
Ban đầu thì bảo học 6 tháng nhưng mà sau này thì.
Đi được 3 năm là đi học mà nó cũng có.
Đang mang bầu thì cũng rất khổ nên là mình cũng nghĩ đến mà mình cũng gọi là lo cho vợ.
Mình cũng tranh thủ thời gian đi làm thêm để mình gửi cho vợ để vợ được tiêu.
Vậy thì cũng giúp được bản thân và cũng giúp được bạn bè, bà con nhân dân trong thôn, xa thôn gần.
Câu chuyện giữa chủ nhà và khách đột nhiên bị gián đoạn khi bất ngờ từ ngoài sân một người đàn ông hớt hải chạy vào.
Chị ơi, chị ngồi ở nhà chơi nhá.
Bây giờ bạn ấy ở trên xó có một bạn sản phụ đang đau bụng.
Thì bây giờ em lên trên xóm đi khám nhá.
Cho chị đi cùng luôn được không?
Nơi mà chúng tôi cùng cô đỡ Vần Thị Mái đến là một gia đình người Mông trong bản.
Người sản phụ này đang mang thai ở tháng thứ bảy.
Thì đột ngột bị đau bụng sau khi đi lấy củi trên rừng về.
Kinh nghiệm của người đã từng sinh con và đứa trẻ đầu lòng này cũng được chính tay cô đỡ Vần Thị Máy giúp sức.
Nên ngay sau khi có dấu hiệu đau bụng, người đầu tiên gia đình họ mời đến chính là cô đỡ Vần Thị Máy.
cô đỡ vẩn thị mai là một người đàn ông hớt hải chạy vào
nh wifi việt nam là một tình dạ vềiran rừng của tình trạng
Muab xya hli mus.
khi là cô đỡ vẩn thị mai thì bạn đã tăng tăng giá trắng cho những kh nick vụ như chúa đ employment cao hoặc
Với bạn đồng hành duy nhất là chiếc túi đỡ đẻ được ngành y tế trang bị.
Từ huyết áp, ống nghe tim thai cho đến đèn pin, áo mưa và các gói đỡ đẻ sạch.
Cô đỡ thôn bản sẽ đảm nhiệm vai trò vừa là người cán bộ y tế khám.
Chẩn đoán sơ bộ bước đầu, đồng thời cũng là người thay mặt gia đình quyết định các phương án giải quyết tiếp theo.
Nếu như ở bất kỳ các tuyến y tế nào khi gặp ca bệnh khó.
Thì người cán bộ sẽ phải dựa.
Vào các phương tiện cận lâm sàng như máy siêu âm, xét nghiệm và mời các đồng nghiệp cùng hỗ trợ, hội chẩn, đưa ra phương án điều trị có kết quả tốt nhất.
Nhưng đối với cô đỡ thôn bản làm việc tại thôn, trong điều kiện khó khăn, nhiều rào cản về địa lý, phong tục tập quán.
Đồng thời trang thiết bị y tế nghèo nàn, mọi công việc đều phải làm độc lập, ra quyết định nhanh, gọn, chính xác để bảo đảm sự an toàn cho cả mẹ và con.
Vì vậy, sự yêu nghề, hy sinh về nghề thôi chưa đủ.
Mà cần ở họ cả trình độ chuyên môn lẫn kinh nghiệm thực tế.
bây giờ mình theo do nghe khuyên thai nạn gần nữa sau đấy là chuẩn bị huyết áp chuẩn bị trang lý áp cho chị
Không chỉ là cô đỡ giúp giải quyết các vấn đề chăm sóc sức khỏe sinh sản tại thôn bản.
Cô đỡ thôn bản còn là những thông ngôn viên, là trợ lý đắc lực cho đội ngũ cán bộ y tế cơ sở.
Đặc biệt là những y bác sĩ xứ xuôi mới lên công tác, chưa am hiểu phong tục tập quán, ngôn ngữ địa phương.
Lũng Táo thì là có 16 thôn bản và hiện nay thì là chỉ còn lại hai cô đỡ thôn bản, cho nên là cũng hơi vất vả cho các cô.
Cô đỡ thôn bản thì thứ nhất là người ta biết tiếng địa phương.
Đầu tiên là người ta đã tuyên truyền vận động cho mình về quản lý thai nghén.
Rồi là giúp mình trong cái việc là kế hoạch hóa gia đình, tư vấn các biện pháp tránh thai.
Để người dân có thể là đến trạm để thực hiện các biện pháp tránh thai.
Nó dễ dàng hơn, tuyên truyền nó dễ.
Dàng hơn chúng tôi. Chắc chắn nếu như không có mạng lưới này chúng tôi sẽ rất khó khăn.
Là không thể nào đến hết các ngõ ngách xóm bản được, rất là xa, nhiều chỗ chúng tôi không thể quản lý hết được.
Với con người 5 biên chế trên một trạm y tế thì nếu mà đến để vận động từng nhà.
Rồi tư vấn từng người như thế này thì chắc là chúng tôi cũng không thể làm hết được.
Tiếp tục cuộc hành trình theo chân cô đỡ thôn bản Vần Thị Máy.
Chúng tôi đến nhà sản phụ Vừ Thị Ly ở bản Pể Há, nằm dưới một thung lũng sâu.
Bao quanh bởi trùng điệp núi đá Tai Mèo.
Đây là hộ gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn nhất của xã.
Và cũng là đối tượng khó vận động tuyên truyền nhất của cô đỡ Vân Thị Máy.
Sinh năm 1980, nhưng chị Vừ Thị Ly đã có 5 lần sinh nở, đều tự sinh tại nhà.
Nên hiện giờ cũng chỉ có hai đứa bé gái này còn sống.
Những đứa trẻ khác đều không thể nhìn thấy mặt trời do những cuộc người mẹ tự vượt cạn bất thành.
Cách đây 4 tháng, bố của những đứa trẻ này cũng đột ngột qua đời.
Sau tai nạn đi rừng.
Vậy là căn nhà trống trải, nghèo nàn này chỉ còn chị trèo lái nuôi hai đứa con nhỏ.
Và cái thai 5 tháng tuổi đang mang trong bụng.
Nhận thấy hoàn cảnh khó khăn và sự thiệt thòi mà người phụ nữ này đang một mình gồng gánh.
Cô đỡ thôn bản Vần Thị Máy đã kiên trì liên tục đến nhà thăm hỏi.
Giúp đỡ và tỉ tê trò chuyện, giải thích kỹ càng về quá trình thuận lợi, khó khăn.
Cũng như phân tích những nguy cơ và hậu quả của người phụ nữ khi mang thai.
Mà phải vượt cạn một mình phải gánh chịu.
Cuối cùng, chị Vừ Thị Ly cũng chấp nhận cho cô đỡ Vần Thị Máy khám thai.
Và tuân thủ những lời cô đỡ Vần Thị Máy tư vấn.